Đối với thị trường hoa trong dịp Tết Nguyên đán đang tới rất gần, nếu như trong thời gian này vào năm ngoái thì hoa cúc có giá khá cao.
Thì hiện tại người dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng lại đang ngậm ngùi nhổ bỏ hàng loạt hoa cúc để gieo trồng loại cây khác hoặc xuống giống vụ mới.
Nguyên nhân là do giá hoa cúc liên tục giảm sâu, cộng thêm dịch bệnh đang hoành hành.
Đây là vườn hoa cúc hơn 3.000 m hai của gia đình ông Nguyễn Văn Minh ở tổ tự tạo 3, phường 11, thành phố Đà Lạt.
Ông Minh cho biết đang thu hoạch hoa để chuyển cho bạn hàng tại thành phố Hồ Chí Minh thì nhận được thông tin giá hoa sụt giảm, thu không đủ bù chi.
Nên ông đành thu gom những cành hoa đã thu hoạch để vứt bỏ. Cùng vụ mùa này năm ngoái, vườn nhà ông Minh thu được 120 triệu đồng, nay thì mất trắng.

cùng vụ mùa này năm ngoái vườn nhà ông minh thu được một trăm hai mươi triệu đồng nay thì mất trắng